Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiến hành thảo luận tại hội trường về điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam, phía Đông giai đoạn 2017 đến năm 2020.
Thảo luận tại hội trường, nhiều đại biểu thống nhất với đề xuất của Chính phủ về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án và thống nhất chuyển đổi 3 dự án thành phần từ đầu tư theo phương thức PPP sang đầu tư sử dụng 100% vốn đầu tư công.
Bổ sung 23.461 tỷ đồng vốn nhà nước. Tiếp tục thực hiện đầu tư theo phương thức PPP đối với 5 dự án thành phần còn lại.
Điều chỉnh một số chủ trương, một số nội dung trong nghị quyết số 52 của Quốc hội là rất cần thiết, với cơ chế chính sách phù hợp giúp Chính phủ triển khai nhanh nhất cái trục cao tốc rất quan trọng này.
Theo một số đại biểu, chính phủ cần làm rõ phương án cân đối vốn trong tình hình nợ công, khó khăn ngân sách hiện nay.
Quốc hội cũng nên làm rõ năm dự án.
Chuyển sang hình thức PPP, liệu có bị chuyển đổi tiếp nếu hình thức này không khả thi?
Kính thưa Quốc hội, kiểm soát nợ công hiện nay không chỉ tính đến trần nợ công, khả năng trả nợ mà còn phải tính đến khả năng vay.
Tức là vay được không, giá phải trả như thế nào? Đây là việc phải tính toán kỹ để có giải pháp khi chuyển đổi hình thức đầu tư dự án cao tốc Bắc Nam.
Nếu chuyển 3 dự án này sang đầu tư công, 5 dự án còn lại vẫn áp dụng hình thức PPP.
Thì liệu những năm sau nếu không làm được PPP thì có tiếp tục đưa vào đầu tư công nữa không?
Đây là ba dự án mà theo đánh giá chung có mã lực là tốt nhất, khả năng sinh lợi và thu hồi vốn cao hơn rất nhiều so với 5 dự án còn lại.
Nhưng chúng ta lại chuyển sang đầu tư công, chứng tỏ là buông bỏ một cái nguyên tắc.
Nơi nào khó, các thành phần kinh tế khác không làm thì nhà nước làm.
Và vậy nếu theo chủ trương này thì thấy dễ nhà nước làm trước, khó để đó tính sau.
Vậy là có đúng với chủ trương của Đảng, của Quốc hội.
Với cái xu hướng là chúng ta quy.
Động mọi nguồn lực xã hội phát triển hạ tầng kỹ thuật hay không?
Về việc lấy 7.300 tỷ đồng để triển khai thi công ba dự án trong năm 20hai mươi.
thì nguồn từ các dự án giải ngân chậm.
Một số đại biểu Quốc hội đề nghị chính phủ cần cân nhắc những yếu tố khách quan của giải ngân chậm để bảo đảm tính công bằng.